Tử vong. Hai nạn nhân được xác định là cháu Nguyễn Văn Sơn 4 tuổi và em gái là Nguyễn Thị Lan Anh 3 tuổi, trú tại xóm 8, xã Nghĩa Bình, huyện Tân Kỳ. Trước đó vào lúc 18 giờ cùng ngày, chị Nguyễn Thị Bình đến nhà bà ngoại để đón hai con là Nguyễn Văn Sơn và Nguyễn Thị Lan Anh.
Tuy nhiên không thấy hai cháu cho nên nhiều người trong gia đình đã chia nhau đi tìm và phát hiện hai cháu bị đuối nước dưới ao cách đó khoảng 10 mét.
Ngay sau đó gia đình đã đưa hai cháu đến trạm y tế xã Nghĩa Bình để cấp cứu.
Song các nhân viên y tế xác định hai cháu đã tử vong trước đó.
Vụ việc một lần nữa cảnh báo các bậc phụ huynh cần phải lưu ý các biện pháp phòng tránh tai nạn đuối nước thương tâm xảy ra ở trẻ em.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.